Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay, Chủ nhật ngày 16 tháng 1. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, chiều ngày 15 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong và Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư bệnh viện Thủ Đức.
Vì tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an Tp Hcm, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và xác định.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện Thủ Đức đã mua kit test do công ty Việt Á sản xuất thông qua công ty Nam Phong với tổng số tiền là gần 34 tỷ đồng.
Đơn giá 470.000 đến 509.250 đồng một kíp.
Việc Bệnh viện Thủ Đức mua kit test thông qua công ty Nam Phong là theo chỉ định của công ty Việt Á với mục đích nâng giá trước khi bán vào bệnh viện.
Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm 2021, Lê Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong, đã chi cho Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư Bệnh viện Thủ Đức hơn 990 triệu đồng.
Để hợp thức hóa cho hồ sơ chỉ định thầu, Bệnh viện Thủ Đức yêu cầu và hướng dẫn công ty Nam Phong làm ba bản báo giá.
Do các công ty của người quen Phong đứng tên.
Sau đó hợp thức hóa thủ tục chỉ định thầu cho công ty Nam Phong, đồng thời nâng đơn giá bán kit test do công ty Việt Á sản xuất để hưởng hoa hồng từ 30% đến 40% trên giá trị hợp đồng.
Tương đương số tiền gần 11 tỷ đồng, gây thiệt hại cho Bệnh viện Thủ Đức, cũng là tài sản nhà nước đối với toàn bộ số tiền này.
Ngày 15 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và khởi tố đối với Trương Thị Bảo Trân về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện, khởi tố vụ án các bị can nêu trên đã thể hiện sự khẩn trương, tích cực và kịp thời đối với chuỗi các hành vi vi phạm pháp luật của công ty Việt Á.
Và các tổ chức cá nhân liên quan trong sản xuất kinh doanh kit xét nghiệm COVID-19, góp phần xử lý nghiêm đối với các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 để trục lợi, giải tỏa bức xúc trong dư luận.
Sáng nay ngày 16 tháng 1, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phát hiện và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá lên tới hàng tỷ đồng.
Trước đó tại khu vực bãi rác thuộc địa phận xã Cam Tuyền.
Huyện Cam Lộ, giáp danh với huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô do Lê Tuấn Vũ, sinh năm 2003, trú thành phố Đông Hà và Tạ Ngọc Tình, sinh năm 1983, đang giao nhận hàng hóa.
Qua xác định, các đối tượng có hành vi vận chuyển hàng nhập lậu nên lực lượng công an huyện đã tiến hành bắt giữ và khám xét phương tiện, thu giữ trên 1.500 chai rượu ngoại có tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu trên.
Mới đây, tại thôn Thị Trung, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, tổ công tác công an huyện Văn Lâm phối hợp với công an xã Đình Dù bắt quả tang Đỗ Đức Việt, sinh năm 1988, trú tại xã Long Hưng, huyện Văn Giang, đang có hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 11 kg pháo loại pháo hoa nổ.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận mua số pháo trên về để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, chỉ còn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Năm nay do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh COVID-19, thị trường quà tặng cũng đưa ra những mẫu mã sản phẩm giỏ quà có giá thành phù hợp hơn với kinh tế của người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Do ảnh hưởng đại dịch Covid-19, người tiêu dùng tiết kiệm hơn trong chi tiêu nên xu hướng các giỏ quà Tết cũng có sự thay đổi về hàng hóa, giá cả.
Các năm trước, tiêu chí lựa chọn quà Tết của người tiêu dùng là các sản phẩm ngoại nhập giá trị cao.
Thì năm nay chủ yếu là các sản phẩm bánh kẹo, thực phẩm thiết yếu có xuất xứ trong nước với mức giá tầm trung. Ra thì cũng nên mua những cái đồ mà thiết yếu cho gia đình thôi, ví dụ như là lương thực, thực phẩm, đồ ăn, còn những cái mà nó.
Với đặc điểm là một công ty chuyên sản phẩm về ô mai mứt kẹo, những mẫu sản phẩm quà Tết năm nay của công ty này cũng được trang trí với linh vật hình con hổ của năm Nhâm Dần.
Cứ mỗi dịp Tết đến này thì bọn mình sẽ có những cái thiết kế riêng dựa trên cái thị hiếu của người sử dụng cũng như là cái nhu cầu về cái quà tặng.
Thì sẽ thiết kế thành những cái gói giải pháp quán cụ thể hơn và đều mang đến cho khách hàng những cái sự lựa chọn nó lịch sự và nó sang trọng hơn rất là nhiều.
Theo ghi nhận của phóng viên, năm nay các cửa hàng đưa lên kệ hàng loạt giỏ quà với nhiều mức giá khác nhau, giao động từ 99.000 đến 599.000 đồng.
Các sản phẩm quà Tết tại đây chủ yếu là các hàng Việt Nam như cà phê, hạt điều, bánh kẹo, mứt, rượu.
Không chỉ các giỏ quà có sẵn, các siêu thị cũng linh hoạt làm các giỏ quà theo yêu cầu của khách hàng.
Vì tình hình dịch bệnh chung cho nên là về tình hình quà Tết năm nay thì cũng sẽ có nhiều sự biến động so với mọi năm.
Tất cả từ phân khúc giá lẫn số lượng thì cũng đã có một chút xu hướng là giảm xuống so với mọi năm.
Năm nay thì cái phân khúc giá mà mình thấy đánh được khách hàng cả doanh nghiệp lẫn khách hàng cá nhân lựa chọn nhiều nhất thì sẽ nằm trong khoảng từ 800 cho đến 1 triệu là nhiều nhất.
Thị trường bánh kẹo giò quà Tết đang được quan tâm.
Xong người tiêu dùng cần cân nhắc lựa chọn những.
Thương hiệu uy tín nhằm tránh hàng giả, hàng kém chất lượng, mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua các tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Thông tin từ Cục Hàng không Dân dụng Việt Nam, những ngày gần đây nhu cầu đi máy bay về quê ăn Tết Nguyên đán đã tăng trở lại.
Lượng vé khá dồi dào, giá bán không tăng như thường lệ nhưng vẫn ế ẩm.
Giá vé khứ hồi của Vietnam Airlines ở mức xấp xỉ 3.700.000 đồng đã bao gồm thuế phí.
Hãng hàng không Bamboo Airways 4.400.000 đồng vé khứ hồi hạng phổ thông.
Nếu khách hàng sử dụng Vietjet thì chỉ phải trả khoảng 3 triệu 100 nghìn đồng một vé khứ hồi hạng ghế phổ thông.
Tại tỉnh Hưng Yên, giá lợn hơi ở mức cao nhất cả nước 55.000 đồng một kg.
Còn tại tỉnh Lào Cai, Phú Thọ, Yên Bái, Nam Định, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Giá lợn hơi được thu mua với mức 50 đồng đến 53 đồng một kg.
Các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên cũng giao động trong khoảng 50.000 đồng đến 54.000 đồng một kg.
Tại các địa phương như Bình Phước, Long An, Đồng Tháp, An Giang, Cần Thơ, giá lợn hơi ở mức 48.000 đồng đến 49.000 đồng một kg.
Theo nghị định mới của chính phủ, với ô tô điện chạy pin trong vòng 3 năm kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Nộp lệ phí trước bạ lần đầu.
Với mức thu là
Trong vòng 2 năm tiếp theo, nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu bằng 50% mức thu đối với ô tô chạy xăng dầu có cùng số chỗ ngồi.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán 2024.
Những ngày này, các cửa hàng bán tiền lưu niệm trên cả nước đang giao bán rầm rộ các tờ tiền có in hình con hổ, linh vật của năm mới.
tùy vào từng loại tiền sẽ được lưu niệm
Loại tiền sẽ có những mệnh giá khác nhau.
Tờ 2 đô la in hình hổ với giá khoảng 300.000 đồng một tờ.
Đồng bạc Úc có giá 150.000 đồng một tờ.
Tiền xu hình hổ mạ bạc, mạ vàng của Australia có giá khoảng từ 120.000 đồng đến 150.000 đồng một cặp.
Những ngày này thì tuyến phố Lạc Long Quân, thành phố Hà Nội trở nên sôi động hơn bao giờ hết khi được trưng bày hàng nghìn chậu cảnh các loại.
Nổi bật nhất vẫn là chậu cây nhất chi mai tạo dáng trên tấm gỗ lớn hình thuyền độc mộc.
Thu hút được nhiều sự chú ý.
Những gốc nhất chi mai đang trong độ ra hoa đẹp mắt và được biết giá bán của chậu cây cảnh này từ 200 đến 300 triệu đồng.
Nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp, một chính sách nhân văn.
Nhưng khi cầu vượt cung, làm sao để những người được phép thuê nhà, mua nhà ở xã hội đảm bảo đúng đối tượng?
Vâng thưa quý vị, phát triển nhà ở xã hội, chăm lo nơi ăn chốn ở cho người thuộc đối tượng chính sách, người có thu nhập thấp là việc làm thiết thực, nhân văn, góp phần ổn định chính trị, bảo đảm an sinh xã hội.
Đặc biệt coi trọng vấn đề này, thành phố Đà Nẵng thời gian qua đã nỗ lực xây dựng hàng chục ngàn căn nhà ở xã hội để phục vụ cho người dân.
200 triệu đồng, vợ chồng chị Lý Thị Mỹ Hạnh được sở hữu căn hộ với diện tích hơn 30 m² này. Ước mơ có một ngôi nhà trở thành hiện thực.
Bởi vì mình là người cán bộ nhân viên chức làm có thu nhập thấp á, thực sự mà đi ra lại mà kiếm được nhà như đây thực sự hai vợ chồng vui lắm.
Kể từ khi chia tách tỉnh Quảng Nam Đà Nẵng cho đến nay, thành phố Đà Nẵng đã hoàn thành 39 dự.
Án chung cư nhà ở xã hội từ nguồn vốn ngân sách với 10.579 căn.
Bên cạnh vốn ngân sách, từ năm 2009, thành phố kêu gọi đầu tư từ nguồn vốn ngoài ngân sách.
Đã có 8 dự án với tổng cộng 7.531 căn hộ, trong đó đã hoàn thành đưa vào sử dụng 3.359 căn, đang xây dựng 2.691 căn.
Từ nay đến năm 2030, chúng tôi có khoảng 21 cái khu đất nằm trong cái quy hoạch đã được duyệt.
Và từ nay đến 2025 thì chúng ta sẽ triển khai ít nhất là 11 cái khu đất để có thể rằng là vừa kêu gọi đầu tư, vừa là ngân sách đầu tư.
Nó tùy thuộc vào mỗi vị trí.
Tùy thuộc vào mỗi cái đối tượng.
Cùng với những cơ chế hỗ trợ, ưu đãi theo quy định, thành phố Đà Nẵng tạo điều kiện tối đa để thu hút các nhà đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Trong quá trình thực hiện dự án thì công ty chúng tôi cũng như dự án chúng tôi được Ủy ban nhân dân thành phố.
Sở ban ngành đặc biệt quan tâm hỗ trợ để các thủ tục về pháp lý của dự án được tiến hành.
Nhanh chóng để mà sớm đưa dự án vào khai thác.
Có hai hình thức đối với nhà ở xã hội.
Thuê đối với nhà ở thuộc sở hữu của nhà nước.
Mua đối với nhà ở xã hội thuộc dự án đầu tư.
Đối tượng thuê hoặc mua đều phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Hiện tại Đà Nẵng, quỹ nhà cho thuê đã bố trí 99.
Chỉ còn chưa tới 100 căn hộ dự kiến dành cho gia đình chính sách.
Giai đoạn này, người dân thuận lợi hơn để tiếp cận mua nhà ở xã hội.
Khi quỹ nhà ngày càng mở rộng với nhiều dự án được triển khai.
Hiện có hai dự án mở bán tại khu công nghiệp Hòa Khánh và khu đô thị xanh Bầu Tràm, Lakeside.
Đặc biệt quan tâm đầu tư xây dựng những dự án nhà ở xã hội.
Tuy nhiên thì thực tế nhu cầu cao hơn rất nhiều với quỹ nhà có thể đáp ứng.
Vấn đề đặt ra là làm sao để những người được phép thuê nhà, mua nhà ở xã hội đảm bảo đúng đối tượng.
Từ năm 2018 đến hết quý ba.
Năm 2020, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thu hồi 188 căn hộ nhà ở xã hội sử dụng sai mục đích.
Hiện việc thu hồi nhà ở cấp không đúng đối tượng vẫn đang được triển khai.
Những bất cập đặt ra vấn đề cho việc giám sát, minh bạch hóa tiêu chí, đối tượng được tiếp cận nhà ở xã hội.
Trong thời gian đến là chúng tôi sẽ tập trung hơn nữa cái việc giám sát.
Cái quy trình.
Và cái vai trò giám sát của hội đồng nó phải đồng hành ngay từ đầu.
Để chúng ta là có đưa được cái yếu tố minh bạch lên.
Và là chúng ta phải có một cái hội đồng xét duyệt nó bài bản để nó thực hiện cái việc này nó đúng đối tượng.
Đối với nhà ở xã hội thuộc quản lý nhà nước.
Thời hạn cho thuê đang được cân nhắc rút ngắn.
Tránh việc lợi dụng thuê nhà mức giá rẻ, phát sinh những hiện tượng tiêu cực.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã có chỉ đạo.
Tức là không phải rằng là cái đối tượng cán bộ công chức lợi dụng cái việc rằng là.

Nó rẻ, giá thuê nó rẻ như tôi nói ban đầu, rồi không có chí hướng để mà phấn đấu.
Thì cũng từ nay thì là.
Chỉ cho thuê 5 năm và gia hạn 2 năm.
Sau 7 năm thì anh cũng phải chịu khó anh ra ngoài để dành cho cái căn hộ đó cho cái thế hệ mới trẻ người ta chưa có đủ điều kiện.
Rõ ràng, đầu tư nhà ở xã hội là việc làm thiết thực.
Nhưng chỉ khi nhà ở xã hội hướng đến đúng đối tượng thì việc đầu tư mới thực sự trở thành.

Khi dịch bệnh.
thưa quý vị khán giả
khi dịch bệnh covid mười chín vẫn chưa được kiểm soát hoàn toàn
Du lịch an toàn trở thành lựa chọn hàng đầu.
Của các gia đình.
Thế nhưng không phải ai cũng nắm rõ được.
Những điều cần biết.
Cũng như những điều cần thiết.
Để đảm bảo phòng dịch trong suốt hành trình của gia đình mình.
Vậy thì những điều cần lưu ý.
Trước khi đi du lịch là gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Và phóng sự ngay sau đây.
Cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.
Để chuẩn bị cho chuyến du lịch sắp tới.
Của gia đình.
Chị Lan đã mua các vật dụng như trang bị quần áo bảo hộ.
Khẩu trang, dung dịch khử khuẩn.
để chủ động phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Gia đình tôi thì đi du lịch không theo tour tuyến.
Cho nên là.
Chúng tôi cũng chỉ mặc đồ bảo hộ.
Sao cho kín và đeo khẩu trang.
Trong suốt hành trình vậy thôi.
Để đáp ứng nhu cầu du lịch trong mùa dịch.
Hiện nay, nhiều công ty du lịch.
Triển khai các gói du lịch an toàn.
Trang bị đầy đủ đồ bảo hộ.
Cho các gia đình, cá nhân đăng ký đi theo tour.
Trên tay tôi thì tôi cũng trang bị đầy đủ.
Bộ đồ bảo hộ.
Kính rồi khẩu trang.
Thế nhưng mà những cái túi đồ du lịch.
Mà đảm bảo phòng chống dịch bệnh như thế này.
Thì có cần thiết hay không?
Và cần lưu ý những gì trong suốt.
Hành trình du lịch của mình.
Thì ngay bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mục tư vấn với sự tham gia.
Của tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Vâng, xin chào bác sĩ ạ.
Thưa bác sĩ thì.
Nhiều người thì có cái thói quen là lên máy bay.
Sẽ thường là mặc đồ bảo hộ.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ là đồ bảo hộ.
Khi lên máy bay thì có cần thiết hay không?
Và mặc như thế nào để đúng cách ạ?
Trong các cái hoạt động thông thường.
Thì cái việc mặc bộ đồ bảo hộ đó.
Nếu như được thực hành không đúng.
Thì thậm chí là còn gây nguy hại cho cái bản thân.
Cái người mà sử dụng bộ đồ bảo hộ.
Ví dụ như các cái vấn đề liên quan đến.
Các cái vấn đề liên quan đến.
Tháo bỏ bộ đồ bảo hộ không đúng.
Nó cũng sẽ dẫn đến cái việc lây nhiễm.
Thì chính cái vấn đề như vậy.
Cho nên chúng tôi không khuyến cáo cái việc.
Mà những người bình thường sử dụng bộ đồ bảo hộ.
Nó vừa gây lãng phí.
Mà nó có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Của chính những người sử dụng bộ đồ bảo hộ đó.
Theo bác sĩ thì đối với những người dân.
Mà có nhu cầu đi du lịch, đặc biệt là gia đình.
Mà không đi theo các cái tour tuyến.
Mà đã đặt trước thì cần phải lưu ý.
Những gì tại các cái nơi điểm lưu trú.
Về cơ bản mà nói thì sau khi khách cũ rời đi.
Người ta sẽ thay toàn bộ cái hệ thống chăn ga gối.
Trong những cái trường hợp mà chúng ta cảm thấy nghi ngại.
Hoặc là cảm thấy nó chưa được ổn.
Thì cần phải thông báo ngay cho phía lưu trú.
Để người ta có cái biện pháp người ta làm vệ sinh.
Vâng, có nhiều người thì có những cái thói quen.
Là khi mà đeo khẩu trang rồi.
Hoặc là sờ vào các bề mặt khác.
Nhưng mà lại sau đấy thì lại đưa tay ngay lên mắt mũi miệng.
Như thế thì có đảm bảo cái an toàn phòng dịch không thưa bác sĩ?
Cái phần mà nguy cơ nhất cho chúng ta.
Đấy chính là phần mắt, mũi, miệng.
Là những cái phần mà có thể là virus có thể dễ dàng xâm nhập.
Thì tại những cái thời điểm mà chúng ta.
Có nguy cơ chạm tay vào các cái bề mặt có thể bẩn.
Thì chúng ta phải có cái biện pháp.
Ví dụ thường xuyên rửa tay.
Ví dụ như là sử dụng các cái dung dịch sát khuẩn.
Ví dụ như là đi ở ngoài về thì phải thay bỏ quần áo.
Và sử dụng bộ quần áo mới.
Và hoặc là nếu mà có thể tắm rửa được thì càng tốt.
Xin cảm ơn bác sĩ về những nội dung vừa rồi ạ.